Theo hoạch định biên giới năm 1979 giữa Việt Nam và nước bạn Lào, trên địa bàn một số xã thuộc huyện Hướng Hóa và Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Nhiều hộ dân di cư tự do về Việt Nam sinh sống.
Tuy nhiên do không có quốc tịch nên các hộ dân nơi đây gặp rất nhiều khó khăn trong đời sống và sinh hoạt.
Từ thực tế này, được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và Chính phủ hai nước Việt Nam và Lào.
Những người dân di cư tự do ở tỉnh Quảng Trị đã được Chủ tịch nước ký quyết định nhập quốc tịch vào tháng 11 năm 2000.
Là những người di cư tự do đầu tiên được nhận quốc tịch ở trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Bà Hồ Thị Hiêng và ông Hồ Văn Kỉa không giấu được niềm vui và xúc động của mình.
Tôi rất phấn khởi, các con tôi trước đây đi học gặp khó khăn về thủ tục vì không có quốc tịch.
Giờ có quốc tịch rồi, con tôi sẽ đi học ổn định, tôi sẽ cho nó học cao hơn.
Tôi cảm ơn Đảng, cảm ơn nhà nước nhiều lắm.
Đảng nhà nước mà nhập quốc tịch rồi thì đất đai của nhà nước cung cấp cũng cho dễ.
Thế đó này rất phấn khởi hùng, không phải chắc người hồ phân kia mà.
Các cháu này, các con, các em, các cháu cũng như mừng như Hồ Văn Kém mừng.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã ký quyết định đợt 1 cho nhập quốc tịch 139 người.
Của ba tỉnh Quảng Trị, Quảng Bình và Hà Tĩnh.
Riêng Quảng Trị có 119 người trên tổng số 855 người di cư tự do.
Những người dân di cư tự do từ Lào về Việt Nam hiện đang gặp nhiều khó khăn về phát triển sản xuất.
Cũng như cơ sở hạ tầng.
Và nhiều vấn đề khác cần được giải quyết.

và xây dựng một biên giới hòa bình hữu nghị giữa hai nước việt nam và lào trong thời gian tới